Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xuất khẩu các mặt hàng gạo, tiêu, thủy sản, đồ gỗ sẽ rất thuận lợi trong năm mới 2019.
Đặc biệt, mặt hàng gạo đã có nhiều đơn hàng từ Philippines và Indonesia ngay từ những ngày đầu năm mới.
Dự báo nhu cầu nhập khẩu gạo trong quý 1 năm 2019 sẽ tăng tại các thị trường truyền thống là Philippines và Indonesia.
Đã có 166 công ty Philippines nộp đơn xin mua 1 triệu tấn gạo, trong đó có nhiều đơn hàng xin mua gạo Việt Nam.
Tuy việc xuất khẩu gạo sang Philippines sẽ dễ dàng hơn, nhưng Việt Nam vẫn phải cạnh tranh gay gắt với các nước xuất khẩu khác.
Trong khu vực như Campuchia, Myanmar và Thái Lan.
Nhu cầu nhập khẩu gạo của Trung Quốc, thị trường truyền thống của Việt Nam có thể có nhiều áp lực lớn.
Do Trung Quốc thay đổi chính sách quản lý, tăng cường nhập khẩu chính ngạch.